Nhân dịp Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021, từ ngày 27 tháng 1 đến ngày 26 tháng 2 năm 2021.
Tức ngày 15 tháng Chạp đến ngày 15 tháng Giêng, Vietnam Airlines Group gồm Vietnam Airlines.
Pacific Airlines và Vasco sẽ cung ứng hơn 400.000 chỗ nhằm phục vụ nhu cầu đi lại của người dân trong nước.
Vietnam Airlines Group sẽ tập trung tăng tải hơn 400.000 chỗ trên các đường bay có nhu cầu lớn.
Như giữa Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Phú Quốc, Nha Trang, Đà Lạt, Vinh.
Nâng tổng số ghế toàn mạng nội địa vào dịp Tết lên 2,4 triệu chỗ, tương đương gần 12 chuyến bay.
Các hãng hàng không cũng khuyến nghị hành khách nên mua vé trên website, đại lý, phòng vé chính thức của các hãng.
Và yêu cầu xuất hóa đơn theo quy định để bảo đảm không mua phải vé giả, vé bị nâng giá.